Một kg thịt lợn. Tuy có giảm giá, thịt lợn vẫn ở mức trên 70.000 đồng một kg xuất chuồng và có khả năng hình thành một mặt bằng mới. Giá thịt lợn tại các chợ dân sinh vẫn cao trên 140.000 đồng một kg khiến sức mua giảm. Từ tháng 12, giá ga tại thành phố Hồ Chí Minh lại được điều chỉnh tăng thêm 292 đồng một kg. Giá mỗi bình ga loại 12 kg ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đã được điều chỉnh tăng từ 3.500 đồng lên 337.000 đồng một bình.
Đây là tháng thứ ba liên tiếp giá ga được điều chỉnh tăng.
Tính chung cả quý 4 năm 2019, giá nhiên liệu này đã tăng 2.584 đồng một kg, khiến mỗi bình ga loại 12 kg đội thêm 31.000 đồng.
Ngày hội mua sắm trực tuyến lớn nhất Việt Nam Online Friday sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 12 tới đây.
với hơn 50 sản phẩm chính hãng đến từ các sản phẩm thương mại điện tử giảm giá đến 70.
Năm nay, gian hàng quốc gia Việt sẽ được khai trương từ 0 giờ thứ Sáu ngày 6 tháng 12.
Hơn 3.000 mặt hàng chính hãng có giá giảm sâu giảm thật sẽ được các nhà bán hàng tung ra trên trang onlinefriday.vn thông qua mô hình eWorker.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố loạt quyết định mới về việc điều chỉnh lãi suất tiền gửi dự trữ bắt buộc của các tổ chức tín dụng.
Lãi suất đối với tiền gửi dự trữ bắt buộc bằng đồng Việt Nam là 0,8.
Lãi suất đối với tiền gửi vượt dự trữ bắt buộc bằng đồng Việt Nam là 0% một năm.
Lãi suất đối với tiền gửi dự trữ bắt buộc bằng ngoại tệ là 0% một năm.
Lãi suất đối với tiền gửi vượt dự trữ bắt buộc bằng ngoại tệ là 0,05% một năm.
Lãi suất tiền gửi bằng đồng Việt Nam của Ngân hàng Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội, Quỹ tín dụng Nhân dân, tổ chức tài chính vi mô là 0,8% một năm.
Từ ngày 1 tháng 12, mức phạt với hành vi cạnh tranh không lành mạnh sẽ tăng gấp 10 lần. Nghị định số 75 năm 2019.
Của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực cạnh tranh có hiệu lực từ mùng 1 tháng 12 sẽ tăng mức phạt đối với hành vi cạnh tranh không lành mạnh gấp 10 lần.
Cụ thể, phạt tiền từ 800 triệu đồng đến 1 tỷ đồng với hành vi bán hàng hóa, cung ứng dịch vụ dưới giá thành toàn bộ dẫn đến hoặc có khả năng dẫn đến loại bỏ doanh nghiệp khác cùng kinh doanh loại hàng hóa dịch vụ đó.
Cũng từ ngày 1 tháng 12, học sinh sinh viên sẽ được vay tối đa 2,5 triệu đồng một tháng với lãi suất ưu đãi.
Có hiệu lực từ mùng 1 tháng 12, quyết định 1656 của Thủ tướng đã chốt mức cho vay tối đa với học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn lên 2,5 triệu đồng một tháng thay vì 1,5 triệu đồng một tháng như trước.
Lãi suất cho vay ưu đãi là 0,55% một tháng và lãi suất nợ quá hạn bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Chỉ ít ngày sau khi nhận được khoản đầu tư hàng chục triệu đô la Mỹ từ tập đoàn K-Beauty của Hàn Quốc để phát triển sản phẩm mỹ phẩm thiên nhiên tại Việt Nam.
Công ty mỹ phẩm CN Hàn Quốc thuộc tập đoàn Prada Group đã chính thức công bố đại sứ thương hiệu cho dòng sản phẩm CN, nữ diễn viên Hồng Diễm.
Tại buổi họp báo ngày 1 tháng 12, CN Hàn Quốc công bố nữ diễn viên Hồng Diễm là đại sứ thương hiệu cho nhãn hàng mỹ phẩm thiên nhiên đến từ Hàn Quốc này.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020. Qua đó, nữ diễn viên Hồng Diễm sẽ đồng hành cùng doanh nghiệp này phát triển dòng mỹ phẩm CN tại Việt Nam.
Và thị trường một số nước Đông Nam Á như Indonesia, Thái Lan.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.